Những dữ liệu cập nhật từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy là tốc độ tăng trưởng mạnh mẽ đang diễn ra ở hầu hết các kênh giao dịch trên nền tảng các dịch vụ ngân hàng số.
Tuy nhiên, quá trình chuyển đổi số trong ngành ngân hàng thì vẫn còn tồn tại nhiều thách thức.
Ngân hàng số không chỉ là số hóa các hoạt động của ngân hàng mà đó còn là mô hình kinh doanh mới, một cách tiếp cận mới với những giá trị mới.
Là mạch kết nối và thúc đẩy toàn bộ các khối vận hành trong hệ thống ngân hàng thương mại.
Tại buổi tọa đàm với chủ đề Ngân hàng số thúc đẩy phát triển những hệ sinh thái đặc thù do báo Diễn đàn Đầu tư tổ chức.
Các chuyên gia và các đại diện ngân hàng thương mại đã chỉ ra những cơ hội cũng như những thách thức của hệ thống ngân hàng để phát triển ngân hàng số.
Cái niềm tin và cái thói quen của người dùng khi sử dụng các cái phương thức ngân hàng số.
Cái thứ hai chính là phải làm sao để xây dựng mạng lưới chấp nhận để làm sao được thỏa mãn được cả chu trình hành trình của khách hàng.
Dịch hàng ngày của họ, hay còn gọi là hệ sinh thái.
Và cái thách thức thứ ba là chúng tôi phải tuân thủ những cái quy định, những cái chính sách của chính phủ về các loại giao dịch không dùng tiền mặt.
Vị trí địa lý của các địa bàn nông thôn của chúng ta nó cũng khá trải rộng.
Do đó những người dân mà tiếp cận với các cái công cụ thanh toán của ngân hàng, trong khi đó thì ngân hàng thì không phải chỗ nào cũng có.
Trong số các ngân hàng thương mại Việt Nam chúng ta thì đâu đó phải đến 70%.
Là đang có cái phương án hay là cái gọi là manh nha cái chiến lược ngân hàng số.
Nhưng tôi khẳng định rằng là các ngân hàng đang đi rất khác nhau.
Đây sẽ là cái điểm dừng quan trọng để các ngân hàng sẽ phải suy ngẫm về câu chuyện chiến lược lâu dài.
Hệ thống tiền tệ, ngân hàng và hoạt động của các tổ chức tín dụng là huyết mạch của nền kinh tế.
Và ngân hàng số sẽ là con đường phát triển tất yếu của ngành ngân hàng trong tương lai.